Vào tối ngày 24, rạng sáng ngày 25 tháng 3, tại một số địa phương trên địa bàn tỉnh Lai Châu đã xảy ra mưa đá kèm theo gió lốc làm tốc mái, hư hỏng hàng nghìn nhà dân.
Mưa đá xuất hiện ở các huyện Tân Uyên, Than Uyên và Phong Thổ.
Thống kê thiệt hại ban đầu do bị ảnh hưởng của mưa đá ở huyện Tân Uyên là gần 9 tỷ đồng.
Tại xã Lả Nhì Thàng của huyện Phong Thổ, mưa đá kèm theo rông lốc đã làm 11 hộ bị tốc mái và hư hỏng, nhiều diện tích chè và ngô bị ảnh hưởng.
Tại huyện Than Uyên, mưa đá gây thiệt hại một số nhà dân cùng một số vật dụng trong gia đình và hoa màu.
Các lực lượng của huyện Than Uyên đang tiến hành thống kê thiệt hại.
Hiện nay, chính quyền các huyện bị thiệt hại đang chỉ đạo các địa phương tập trung khắc phục hậu quả.
Đồng thời tổ chức ra soát thống kê những hộ bị thiệt hại để hỗ trợ kịp thời.